Tháng 12 và những tháng đầu năm 2018 cần phải thực hiện quyết liệt đồng bộ các giải pháp đã đề ra.
Tập trung vào khâu thực thi. Người đứng đầu phải luôn chỉ đạo sâu sát, tăng cường kỷ luật, kỷ cương.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, nỗ lực phấn đấu để đạt được kết quả tốt hơn nữa, toàn diện hơn nữa.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11 năm 2015.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các thành viên chính phủ phải.
Thực hiện nghiêm túc lời hứa của mình trước Quốc hội và nhân dân cả nước, thực hiện tốt các nghị quyết.
Của Quốc hội, các kiến nghị của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam nhằm giữ vững mục tiêu phát triển. Đây là vấn đề rất quan trọng liên quan đến dân. Mình nói và làm đi liền với nhau, nhất trong hành động cụ thể, chứ không phải trước Quốc hội, trong thảo luận Quốc hội thì chúng ta sôi nổi trách nhiệm, sau đó chúng ta cũng không xem lại những cái lời hứa, những trách nhiệm.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành phải xây dựng nội dung dự thảo nghị quyết để làm cơ sở thực hiện trong năm 2015.
Đó là cần phải rút kinh nghiệm những năm trước, đảm bảo nghị quyết không nêu quá dài.
Nội dung không trùng lặp giữa các bộ ngành và cũng không được trùng với các nghị quyết khác của Quốc hội.
Nghị quyết phải nêu rõ ràng các nhiệm vụ để hoàn thành mục tiêu, nhiệm vụ trong năm 2018.
theo định hướng xã hội chủ nghĩa.
Tiếp tục ổn định kinh tế vĩ mô, tạo chuyển biến rõ nét trong thực hiện các đột phá chiến lược.
Cơ cấu lại nền kinh tế gắn với mô hình tăng trưởng, nâng cao năng suất chất lượng.
Hiệu quả sức cạnh tranh, đổi mới sáng tạo khởi nghiệp, phát triển doanh nghiệp.
Thúc đẩy tăng trưởng và tái cơ cấu nền kinh tế, quyết liệt cải cách hành chính.
Tăng cường kỷ luật kỷ cương, nâng cao hiệu lực hiệu quả điều hành và thực thi pháp luật.
Thủ tướng yêu cầu cần phải đẩy mạnh phòng chống tham nhũng, lãng phí.
Chú trọng hơn nữa phát triển văn hóa xã hội, thực hiện công bằng xã hội.
Nâng cao đời sống vật chất tinh thần của người dân, bảo vệ tốt hơn nữa môi trường.
Ứng phó biến đổi khí hậu, tăng cường tiềm lực quốc phòng an ninh.
Và nâng cao hiệu quả hoạt động đối ngoại, hội nhập quốc tế.
Thủ tướng yêu cầu các bộ phải tập trung giả soát toàn bộ cơ chế chính sách pháp luật liên quan.
Phân tích đánh giá rõ ưu điểm, tồn tại, hạn chế, khó khăn, thách thức.
Để khắc phục ngay và đề ra giải pháp cụ thể cho từng ngành, từng lĩnh vực.
Ngay từ đầu năm 2018 để thực hiện hiệu quả nghị quyết của Trung ương.
Và nghị quyết của Quốc hội, không để đầu năm thong thả, cuối năm vất vả.
Thủ tướng đề nghị các phó thủ tướng theo từng lĩnh vực nhiệm vụ công tác được phân công.
Làm việc trực tiếp với các bộ ngành liên quan, chỉ đạo phân tích đánh giá cụ thể tình hình.
Giả soát kỹ, đưa ra nhiệm vụ giải pháp trọng tâm cho từng ngành lĩnh vực trong năm 2018.
Gửi lại Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổng hợp, hoàn chỉnh dự thảo nghị quyết báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Trước ngày 15 tháng 12 để đưa ra thảo luận tại hội nghị chính phủ mở rộng.